Để lấy ý kiến dự thảo đề cương đề án, tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng, xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, trình hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng.
Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo xây dựng đề án vừa tổ chức hội thảo với các đại biểu và chuyên gia.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo xây dựng đề án, chủ trì cuộc hội thảo.
Phát biểu khai mạc hội thảo, đồng chí Phạm Minh Chính khẳng định, trong hơn 30 năm thực hiện sự nghiệp đổi mới, Đảng ta luôn xác định phát triển kinh tế là nhiệm vụ trung tâm, xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Tuy nhiên, trong tình hình mới, Đại hội 12 đã chỉ ra những hạn chế, yếu kém hiện nay là chủ trương, giải pháp đề ra nhiều nhưng chưa tạo được đột phá.
Tổ chức thực hiện vẫn là khâu yếu, có nơi triển khai tích cực, có nơi làm cầm chừng.
Do đó, việc tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo.
Của Đảng, xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả vừa là nhiệm vụ cấp bách, vừa là nhiệm vụ lâu dài.
Đây là vấn đề rất khó vì liên quan đến cả hệ thống chính trị, từ trung ương đến cơ sở nên rất cần sự hiến kế của các đại biểu từ kinh nghiệm thực tế.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận về phương thức lãnh đạo của Đảng, xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị, trong đó đi sâu cho ý kiến về các đảng ủy khối ở trung ương và địa phương, về mối quan hệ giữa đảng ủy với ban cán sự hoặc đảng đoàn, về tổ chức cơ sở đảng, các cơ quan tham mưu, giúp việc, đơn vị sự nghiệp của Đảng, tổ chức bộ máy của nhà nước.